Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Sen, sinh năm 1900.
Trú tại xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Nguyễn Thị Sen trước đây là y sĩ công tác tại trung tâm y tế huyện Hoa Lư.
Năm 2013 đã có hành vi lừa đảo xin việc làm, chiếm đoạt tài sản, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Bình xử phạt 7 năm tù.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù, Sen tiếp tục đưa ra những thông tin gian dối về bản thân.
Khoe có mối quan hệ thân thiết với nhiều lãnh đạo ngành y tế, ngành giáo dục trong tỉnh và có khả năng xin việc cho nhiều người để lừa đảo.
Từ tháng 8 năm 2014 đến cuối năm 2014, Nguyễn Thị Sen đã nhận 10 bộ hồ sơ và hứa xin việc cho 10 người.
Chiếm đoạt trên 2,1 tỷ đồng.
Nhưng trên thực tế.
Đến khi bị bắt vẫn chưa xin được việc cho các trường hợp nào.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.